Thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo Sở Công Thương tổ chức hội chợ hàng Việt Đà Nẵng năm 2015.
Nhằm đưa sản phẩm hàng Việt Nam chất lượng cao đến tay người tiêu dùng.
Hội chợ hàng Việt Đà Nẵng năm 2018 là sự kiện được tổ chức thường niên tại Đà Nẵng.
Hội chợ năm nay thu hút sự tham gia của hơn 200 doanh nghiệp với 450 gian hàng.
Trong đó có 30 gian hàng của các đơn vị thuộc Cục Công nghiệp Bộ Công Thương.
Trung tâm khuyến công, Trung tâm xúc tiến thương mại, các tri cục quản lý các tỉnh, thành phố như Thái Nguyên.
Tuyên Quang, Quảng Nam, Quảng Trị, Lâm Đồng, Điện Biên, Bình Dương. Muốn là hàng thì càng ngày là càng dạng như là có chất lượng.
Hội chợ hàng Việt Đà Nẵng năm 2018 còn có sự tham gia của hơn 50 gian hàng mới.
Với các mặt hàng có chất lượng tốt, an toàn cho sức khỏe.